Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng vừa tạm giữ đối với đối tượng Nguyễn Văn Công.
Sinh năm 1976, trú tại phường 1 thị xã Ngã Năm về hành vi đầu độc người thân bằng thuốc trừ sâu.
Do mâu thuẫn với cha mẹ vợ từ trước, vào khoảng 20 h ngày 27 tháng 8, đối tượng Công về nhà của mình.
Lấy chai thuốc trừ sâu chiết vào trong chai nước lọc và mang sang nhà cha mẹ vợ.
Rồi đối tượng lấy nước pha vào thuốc trừ sâu và đổ vào 8 lu nước của gia đình cha mẹ vợ.
Đến sáng ngày 28 tháng 8 thì bị mẹ vợ phát hiện và sau đó đối tượng Nguyễn Văn Công.
Đã đến cơ quan công an để tự thú về hành vi của mình.